Phố cổ Hội An sẽ chỉ cho phép tối đa 20 khách được qua chùa Cầu mỗi lượt.
Di tích Chùa Cầu là biểu tượng của phố cổ Hội An, được xây dựng cách đây hơn 400 năm.
Mỗi ngày di tích đón hơn 4.000 lượt khách tham quan.
Hiện nay di tích Chùa Cầu ở đô thị cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam đang trong tình trạng xuống cấp.
Có thể dẫn đến nguy cơ sụp đổ trong điều kiện thời tiết có gió bão lớn.
Đặc biệt, di tích này luôn trong tình trạng quá tải lượng khách tham quan.
Trên thân cầu, nhiều vị trí liên kết giữa đòn tay, đỡ mái với các cột bị bục.
Tại các phần mố trụ đỡ xuất hiện nhiều mảng nứt, bong tróc vôi vữa.
Hội An đang lấy ý kiến và giải pháp để trùng tu, sửa chữa di tích này.
Ngày 16 tháng 5, đội 6 phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh bắt quả tang 5 người.
Đang vận chuyển thuốc lá lậu từ xe ô tô vào một ngôi nhà.
Qua thời gian theo dõi, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp hcm.
Phối hợp cùng đội cảnh sát kinh tế công an quận Thủ Đức.
Phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Từ xe ô tô vào một ngôi nhà trong hẻm ở khu phố 6 phường Linh Trung, quận Thủ Đức.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 5.600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhãn hiệu Z và Hero.
Làm việc với năm đối tượng, trong đó có ba đối tượng chính vận chuyển và một đối tượng tiêu thụ.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản tạm giữ số thuốc lá lậu trên.
Cùng xe ô tô là phương tiện vận chuyển mang biển kiểm soát 62A mười hai.
Tạm giữ hai đối tượng gồm Phạm Văn Hợp và Phạm Tiến Du.
Có hành vi vận chuyển thuốc lá lậu để làm rõ xử lý.
Các đối tượng khai nhận vận chuyển số thuốc lá lậu trên.
Từ huyện Đức Huệ, tỉnh Long An lên tp hcm tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu công an thành phố và Ủy ban 24 quận huyện.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo về chấn chỉnh hoạt động kinh doanh trò chơi điện tử biến tướng.
Tiềm ẩn nhiều tệ nạn xã hội.
Công an thành phố được yêu cầu tăng cường kiểm tra xử lý các cơ sở kinh doanh.
Trò chơi điện tử có dấu hiệu cờ bạc, đồng thời chấn chỉnh công tác phối hợp.
Hỗ trợ các lực lượng kiểm tra liên ngành của thành phố khi tiến hành kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh nói chung và các cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử.
Hoạt động sau 22 giờ nói riêng, không để xảy ra tình trạng tương tự tại quận Bình Tân.
Thành phố cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân 24 quận huyện tăng cường kiểm tra.
Các cơ sở trò chơi điện tử hoạt động sau 22 giờ, hoạt động có dấu hiệu cờ bạc trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5, trên địa bàn quận Bình Tân đã xảy ra án mạng chết người.
Tại một tiệm game bắn cá do cãi vã giữa người chơi và người xem.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Ái hữu nghệ sĩ là đơn vị có thâm niên cao nhất trong hoạt động thiện nguyện.
Giúp đỡ các nghệ sĩ khó khăn.
Tuy nhiên, gần đây bất ngờ nảy sinh phản ánh hoạt động thu chi của bang rất mơ hồ.
Khuất tất, đặc biệt còn có nhiều bức xúc trong cách sử dụng nhà truyền thống sân khấu trên đường Cô Bắc.
Tòa nhà cổ kính tại địa chỉ 133 Cô Bắc, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, hơn nửa thế kỷ qua là trụ sở.
Của Hội Ái hữu nghệ sĩ Tương Tế, tiền thân của Ban Ái hữu nghệ sĩ.
Năm 1948, tòa nhà chỉ có một tầng, song đã được những thành viên có ý thức lập bàn thờ tổ nghề sân khấu.
Bàn thờ tổ này được coi như ngôi nhà cho những gánh hát không có điểm diễn cố định.
Thậm chí còn cất giữ hàng trăm cốt ông mà các gánh hát sau khi giải tán gửi về.
Vì vậy, hơn một năm nay, khi hai tầng trệt của tòa nhà được một quán cà phê thuê lại.
Đã tạo nên tâm lý chưa hài lòng trong nghệ sĩ.
Nên là những người nghệ sĩ nào mà biết á, là họ sẽ tới đây để họ đóng góp tiền để mà chi phí ăn uống hàng tháng cho các cụ nè.
Rồi đóng góp tiền để lỡ mà có xảy ra này kia gì đó thì mình có tiền mình mua hòm.
Thì bao nhiêu năm nay vẫn làm điều đó.
Nhưng không hiểu sao thời gian gần đây thì có lẽ là thu không đủ chi hay như thế nào.
Mà bây giờ cái mặt bằng này không còn là mặt bằng riêng của chúng tôi nữa.
Mà bước vô chúng tôi thấy người ta mướn một cái quán cà phê nhạc sập sình ở dưới.
Rồi chúng tôi phải đi lên một cái cầu thang nhỏ hẹp để lên tận nơi.
Mà chúng tôi đặt bàn thờ tổ, bản thân tôi rất đau đớn.
tuy nhiên vào thời điểm vô tổ sân khấu tại đây vào năm hai nghìn mười tám

Hồng Dung, Phó Chủ tịch Hội Sân khấu thành phố và cũng là Chủ tịch Ban ái hữu nghệ sĩ.
Cho biết quyết định thuê hai tầng trệt là chủ trương của hội.
Bởi nếu không xã hội hóa cơ sở hiện có.
Hội nghề nghiệp này không thể nào có đủ chi phí để sửa sang bàn thờ tổ như hiện nay.
Cái việc mà đóng góp để mà sửa sang nhà tổ thì thật ra là không có tính chất vận động.
Mà do cái điều kiện là ở hội sân khấu có một cái chủ trương để có thể là cho.
Thuê mướn cái mặt bằng của mình ở phía dưới để lấy cái tiền vừa là sửa chữa lại bàn thờ tổ.
Cũng như là vừa để cho mà có được cái điều kiện để tiếp tục nuôi các cái nghệ sĩ già yếu.
Cũng như là nuôi các thành viên của khu dưỡng lão.
Thứ nhất là dùng cái quỹ của tích lũy của ban Ái Hữu một phần.
Dùng một số các cái vận động của các cái mạnh thường quân mà gọi rằng là của cái doanh nghiệp.
Thì họ cũng như là trả trước cho mình một số tiền nhỏ để mình có thể xây dựng được cái tầng trên.
Để họ tiếp thu cái phần dưới, họ làm cái công việc của họ.
Tuy nhiên, không chỉ khoản chi phí sửa sang nhà thờ tổ tại 133 Cô Bắc, thành phố Hồ Chí Minh.
Một số ý kiến từ nghệ sĩ trong ban chấp hành hội sân khấu thành phố cho rằng.
Các khoản thu chi của ban ái hữu nghệ sĩ cho đến nay chưa được rõ ràng.
Mặc dù thực tế, Ban ái hữu nghệ sĩ là một đơn vị trực thuộc hội sân khấu.
Song độc lập thu chi.
Hoàn toàn dùng tiền xã hội hóa cho các hoạt động giúp đỡ nghệ sĩ neo đơn.
Nhưng các nghệ sĩ trong hội sân khấu yêu cầu không chỉ báo cáo tổng số tiền thu chi.
Nhận từ mạnh thường quân mà phải kê chi tiết tạo niềm tin cho các nghệ sĩ khác.
Thông tin mới nhất sáng phương Nam cập nhật vào chiều ngày 16 tháng 5 vừa qua.
Ban chấp hành Hội nghệ sĩ Tp Hcm đã có cuộc họp về bức xúc kể trên.
Hội đã ra công văn và đang đợi được phê duyệt.
Sẽ có cuộc họp báo chính thức minh bạch vấn đề này trong thời gian tới.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay đã tiếp nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị xét xử 7 bị can trong vụ án làm thất thoát 79 tỷ đồng tại công ty xổ số kiến thiết Đồng Nai.
Các bị can bị truy tố về tội tham ô tài sản gồm Nguyễn Văn Minh.
Nguyên Tổng Giám đốc kiêm Chủ tịch Hội đồng thành viên, Nguyễn Thị Thùy Oanh.
nguyên kế toán trưởng công ty.
Ngoài ra có 3 bị can khác gồm Đào Ngọc Hoàng, nguyên trưởng phòng chính sách lao động.
Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đồng Nai, Khương Thái Học, nguyên Phó trưởng phòng Chính sách Lao động.
Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đồng Nai, Cao Thị Cúc, Phó trưởng phòng nghiệp vụ 2.
Tri cục Tài chính Doanh nghiệp, Sở Tài chính tỉnh Đồng Nai cùng bị truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hai bị can còn lại là Lâm Duy Tín, nguyên Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Trần Thị Kim Dung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Xổ số Kiến thiết Đồng Nai bị truy tố về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2012, trong quá trình quản lý, điều hành công ty.
Bị can Minh và các đối tượng liên quan đã thực hiện hành vi phạm pháp gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Trong đó, bị can Minh đã chiếm đoạt số tiền gần 4,2 tỷ đồng, bị can Oanh chiếm đoạt hơn 3,7 tỷ đồng.
Số tiền thất thoát còn lại hơn 70 tỷ đồng.
Bị can Minh chỉ đạo chi cho 72 người lao động của công ty.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch tả lợn châu Phi, có hai địa phương vừa công bố dịch bệnh này là Phú Thọ và Đắk Nông.
Tại Việt Trì, UBND thành phố Việt Trì vừa công bố bệnh dịch tả lợn châu Phi xuất hiện trên địa bàn xã Trưng Vương.
Đây là địa phương đầu tiên của Phú Thọ công bố dịch bệnh này.
Theo đó, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5, đàn lợn của gia đình ông Vũ Văn Viên xuất hiện tình trạng.
Lợn ốm, sốt, bỏ ăn và chết dần.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y lấy mẫu xét nghiệm và kết quả cho thấy đàn lợn bị mắc dịch tả lợn châu Phi.
Ubnd xã Trưng Vương đã yêu cầu gia đình phong tỏa khu vực chăn nuôi và tiêu hủy toàn bộ đàn lợn 142 con các loại.
Còn tại Đắk Nông, thông tin từ Chi cục Phát triển Nông nghiệp, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Đắk Nông.
Trên địa bàn thị xã Gia Nghĩa đã phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Trước đó vào ngày 13 tháng 5, nhận được tin báo của người dân, 9 xác lợn vứt bừa bãi tại khu vực suối cạn.
Thuộc phường Nghĩa Trung, Chi cục Phát triển Nông nghiệp đã lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả cho thấy các mẫu đều dương tính với virus tả lợn châu Phi.
Cũng trong thời gian này, lực lượng chức năng phát hiện một trường hợp vận chuyển 22 con lợn.
Về cơ sở giết mổ gia súc gia cầm tại địa bàn.
Kết quả lấy mẫu xét nghiệm cho thấy 22 con lợn trên đều nhiễm virus tả lợn châu Phi.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số lợn nói trên.
Đồng thời tiến hành các biện pháp tiêu độc khử trùng.
Ngày hôm nay, Công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng nguyên là cán bộ Ủy ban nhân dân xã Quảng Lộc giai đoạn 2003-2006.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn để lập hồ sơ khống chiếm đoạt 8 lô đất trên trục đường quốc lộ 4A.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Hoàng Văn Kiện.
Nguyên bí thư Đảng ủy xã, Nguyễn Văn Thảo, nguyên trưởng ban kinh tế xã.
Lê Duy Tuyên, nguyên cán bộ địa chính xã, Nguyễn Trọng Luật, nguyên kế toán.
ngân sách xã và Trần Văn Phú, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng chủ trương của nhà nước về việc hợp pháp hóa.
Và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở các hộ gia đình.
Năm đối tượng nói trên đã bàn bạc mượn người đứng tên, lập khống hồ sơ trong danh sách xét duyệt.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để hợp thức hóa 8 lô đất màu thuộc nhóm đất nông nghiệp.
Do Ủy ban nhân dân xã Quảng Lộc quản lý tại thửa 196, bản đồ số 08 phía nam sông Cầu.
Trên trục đường quốc lộ 4A thuộc thôn 8 xã Quảng Lộc.
Ngày 10 tháng 1 năm 2006, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quảng Xương đã ký quyết định số 42.
Để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho 8 lô đất mà các đối tượng đã đưa vào danh sách.
Để chiếm đoạt đất, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 300 triệu đồng.
Phát giác khi một số người mua lại các lô đất này bán qua tay cho những người khác với giá chênh lệch hàng tỷ đồng.
Liên quan tới vụ án sai phạm trong công tác thu hồi đền bù giải phóng mặt bằng trên địa bàn xã Quảng Lộc.
Các năm 2016, 2017. Ngày 14 tháng 5, Công an huyện Quảng Xương đã thi hành quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng đối với ba đối tượng gồm Bùi Mạnh Thành, nguyên bí thư Đảng ủy xã.
Kiêm chủ tịch xã Quảng Lộc, Lâm Văn Quang, chuyên viên phòng Tài nguyên Môi trường.
Và Nguyễn Hữu Tín là Phó phòng Tài nguyên Môi trường huyện Quảng Xương.